Nhận lời mời của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Tổng thống Ấn Độ Ram Nath Kovind và phu nhân.
Cùng các thành viên trong đoàn đã tới Hà Nội thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Sáng nay, lễ đón chính thức Tổng thống Ấn Độ và phu nhân đã được tổ chức trọng thể tại Phủ Chủ tịch.
Theo nghi thức cao nhất dành cho nguyên thủ quốc gia.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và phu nhân chủ trì lễ đón.
Sáng ngày 20 tháng 11, lễ đón chính thức Tổng thống Ấn Độ Ramnath Kovind và phu nhân.
Đã được tổ chức trọng thể tại Phủ Chủ tịch theo nghi thức cao nhất dành cho nguyên thủ quốc gia.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và phu nhân chủ trì lễ đón.
Đây là chuyến thăm đầu tiên của Tổng thống Ramnath Kovind tới Việt Nam.
Và cũng là chuyến thăm đầu tiên đến khu vực châu Á kể từ khi nhậm chức Tổng thống vào tháng 7 năm 2018.
Chuyến thăm có ý nghĩa quan trọng trong việc tiếp tục củng cố.
Và phát triển quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Ấn Độ đang trên đà phát triển tốt đẹp.
Trước đó, Tổng thống Ấn Độ Ramnath Kovind và phu nhân cùng các thành viên trong đoàn.
Đã đến đặt vòng hoa tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ, đặt vòng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vị lãnh tụ kính yêu của nhân dân Việt Nam, anh hùng giải phóng dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới.